Ra bất ngờ giữa rừng núi như chiếc rìu khổng lồ vút lên tận trời xanh.
Chúng tôi rất tò mò.
Muốn gặp người kỹ sư thiết kế ngôi nhà rông khổng lồ này.
Nhưng dân làng bảo.
Già Sôn đi rẫy xa lắm.
Ông ấy không biết đi xe máy.
Nên cuốc bộ lâu lắm.
Tối mới về.
Đèn điện đã sáng.
Lác đác đám thanh niên.
Và trẻ con vừa xong bữa chiều.
Đã lên sàn nhà rông chơi.
Nhà rông là nơi cả làng tụ tập.
Lớp trẻ thì xem tivi.
Lớp già thì khề khà điếu thuốc.
Hay tập đánh chiêng.
Bọn trẻ trai thì hay ôm chăn.
Chọn góc nhà ấm áp đi ngủ sớm.
Chẳng mấy chốc mà.
Nhà rông đã.
Rộn rã tiếng cười nói.
Xen lẫn tiếng thuyết minh của bộ phim.
Đang chiếu trong màn hình lớn gắn ở trên cao.
Cuối cùng thì Giả Sôn cũng đến.
Già Sôn mới gần 60 tuổi.
Năm ngoái ông giữ chức già làng.
Và là người chỉ huy.
Việc xây cất ngôi nhà rông kỳ vĩ này.
Ngày xưa, ngôi làng Con Sơ La cũ.
Nằm cách làng hiện nay 4 km.
Làng cũ đẹp nguyên sơ.
Với hơn 50 nóc nhà sàn.
Nằm ở lưng chừng núi.
Ngôi nhà rông sừng sững giữa làng.
Từng chứng kiến biết bao lễ hội.
Bao nhiêu vòng xoang.
Bao vũ điệu cồng chiêng huyền hoặc.
Rồi tai họa bỗng dưng ập đến.
Một ngày cuối tháng 4.
Trong cơn giông lốc mùa hè.
Một tia sét đánh thẳng vào ngôi nhà rông giữa làng.
Con Sơn La chìm trong biển lửa.
11.
Ngôi nhà sàn.
Cùng với nhà rông.
Chỉ còn trơ trọi.
Những cây phượng cháy đen.
Người làng rơi nước mắt.
Làng không có nhà rông.
Như nhà không có bếp.
Như buổi sáng không có tiếng gà gáy.
Như ban ngày, không có ánh mặt trời.
Không có nhà rông sao gọi là làng?
Một thời gian.

Và chuyển về địa điểm mới.
Hội đồng làng thảo một lá đơn.
Gửi chính quyền.
Xin khai thác cây gỗ trong rừng.
Để về làm nhà rông.
Trai làng đi vào tận rừng sâu.
Mấy ngày đêm.
Để tìm cho được cái cây to cao.
Đàn bà, con gái đi đánh tranh.
Về lợp mái.
Người già leo rừng, lội suối.
Lấy dây mây về làm sợi lạt.

Khung cảnh rầm rập như một đại công trường.
Cả làng Con Sơ La chuẩn bị 2 năm liền.
Để tìm nguyên vật liệu.
Và khoảng 4.000 ngày công.
Để dựng nên ngôi nhà rông.
Cao tương đương ngôi nhà 4 tầng.
Dài 23 mét.
Rộng 15 mét.
Ngôi nhà rông cao vút.
Kỳ vĩ giữa rừng xanh.
Được dựng nên bởi chính bàn tay.
Sức lực của những người dân làng Con Sơ La.
Ngôi nhà không chỉ là nơi linh thiêng.
Thể hiện cho sức mạnh buôn làng.
Mà còn là biểu tượng.
Của tinh thần đoàn kết.
Của cả cộng đồng Ba Na nơi đây.
Ngày khánh thành nhà rông.
Là ngày hội lớn của người dân trong vùng.
Ngôi nhà hoàn toàn bằng vật liệu tự nhiên.
Rộng 300 mét vuông.
Với sức chứa hàng trăm người.
Dường như là một kỳ quan.
Của kiến trúc nhà ở truyền thống.
Kiến trúc sư của ngôi nhà rông huyền thoại.
Sau công trình để đời ấy.
Đã xin nhường chức già làng.
Để lui về giữ một chân.
Trong đội chiêng người già.
Điều kỳ lạ.
Là vị kiến trúc sư siêu việt ấy.
Không hề biết chữ.
Dụng cụ duy nhất của ông.
Khi chỉ huy xây dựng nhà rông.
Chỉ là một sợi dây lạt.
Để đo độ dài vật liệu.
Tất cả những kiến thức về xây dựng nhà rông.
đều từ kinh nghiệm của ba mươi năm về trước
Mươi năm về trước.
Khi đi theo già làng dựng nhà.
Tất cả những kết cấu.
Và sắp đặt trong ngôi nhà.
Cực cao, cực lớn này.
Đều hợp lý và đạt độ chính xác.
Không thua kém gì những công trình kiến trúc hiện đại.
Ngày nay, mỗi khi được hỏi về.
Kỳ tích xây dựng nên ngôi nhà rông huyền thoại.
Nổi tiếng khắp Tây Nguyên.
Giả Tôn chỉ cười hiền lành.
Mà không bao giờ nhắc nổi một con số.
Ước mơ của già.
Và của người Ba Na.
Trong làng thật giản dị.
Mình muốn giữ mãi.
Giữ mãi như thế này thôi.
Tạm chia tay Giả Sôn.
Và đội cồng chiêng người già của làng Con Sơ La.
Một người bạn làng Pơ Nang.
Bên cạnh nhắn tôi.
Tới giao lưu với đội cồng chiêng thanh niên của làng.
Mấy bữa nay.
Làng Pờ Nang cũng đang chuẩn bị xây dựng nhà rông mới.
Vài tuần nữa.
Trên bãi đất trống này.
Sẽ mọc lên ngôi nhà rông to đẹp của làng.
Và đám thanh niên đang háo hức.
Tập bài chiêng mừng nhà mới.
Để biểu diễn trong ngày vui sắp tới.
Có lẽ chưa bao giờ tôi được sống.
Trong một không gian chan hòa.
Đến tận cùng như thế.
Giữa núi rừng âm u.
Ngọn lửa và tiếng chiêng bên nếp nhà sàn.
Như một sợi dây gắn kết cả con người.
Và cảnh vật.
Dưới tán đại ngàn mênh mông sâu thẳm.
Dưới mái nhà rông ấm áp yêu thương.
Những âm thanh cồng chiêng.
Như xa, như gần.
Âm u hoang hoải.
Rừng núi quê hương tôi.
Mà huyền bí vô cùng.